Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Một quán karaoke vẫn hoạt động mặc dù đã ký cam kết dừng hoạt động để phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa bị công an phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phát hiện và bắt quả tang.
Trước đó vào chiều tối ngày 28 tháng 4, tiến hành kiểm tra tại quán karaoke Hoàng My.
Số 150 Y Ngông, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng công an phát hiện cơ sở vẫn mở cửa cho khách vào hát và ăn nhậu.
Cơ quan công an đã phát hiện tại phòng số 101 của quán karaoke.
Có bốn khách gồm hai nam và hai nữ.
Công an phường Tân Tiến đã tiến hành lập biên bản và yêu cầu cơ sở ngừng hoạt động ngay tại thời điểm kiểm tra.
Vào ngày hôm nay, công an phường sẽ hoàn tất hồ sơ đề xuất với chính quyền địa phương.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với cơ sở trên theo quy định.
Vào sáng ngày 28 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Với bị cáo Phan Công Hải sinh năm 1996, trú tại xã Nghi Diên, huyện Nghi Lộc.
Bị truy tố về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng vào tháng 11 năm 2018, Phan Công Hải sử dụng Facebook Hùng Mạnh.
Phát tán một số hình ảnh có các hành động xúc phạm hình ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kèm theo nội dung nói xấu chế độ.
Bối cảnh trong hình được xác định chụp tại trường trung học cơ sở Đô Thành.
Quá trình điều tra, công an tỉnh xác định từ năm 2016 cho đến năm 2019.
Phan Công Hải đã lập 5 trang Facebook cá nhân, đăng tải 54 bài viết, 5 video và 4 hình ảnh.
Đăng tải những nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc xúc phạm lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Kêu gọi chống đảng, chống chính quyền.
Đăng tải phát tán các hình ảnh, lời nói, cung cấp thông tin sai sự thật, bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Vào ngày 19 tháng 11 năm 2019, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành bắt giữ Phan Công Hải.
Tại phiên tòa, Phan Công Hải đã khai nhận thành khẩn hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 5 năm tù, hình phạt bổ sung phạt quản chế bị cáo 3 năm.
Kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Trong thời gian vừa qua, lợi dụng tình trạng đường xá vắng vẻ, nhiều thanh thiếu niên đã tụ tập đua xe.
Lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông và để lại nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Trong đó có vụ việc dẫn đến sự hy sinh của hai chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng khiến dư luận bất bình.
Với tinh thần kiên quyết, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tăng cường tổ chức tuần tra chốt chặn.
Tại một số tuyến đường chính nhằm ngăn chặn, đấu tranh xử lý đến cùng những trường hợp này.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại lúc 21 h 30 phút tối ngày 28 tháng 4.
Tại chốt kiểm tra trên đường 2 tháng 9, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Khi phát hiện có tổ công tác, đối tượng điều khiển xe máy lập tức tăng tốc rồ ga.
Lao thẳng vào lực lượng công an và phóng xe tẩu thoát.
Và tình huống như thế này cũng không phải lần đầu tiên xảy ra.
Gây nguy hiểm cho người đi đường và lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Chỉ chưa đầy 30 phút ra quân, tổ công tác đã lập biên bản xử lý hàng chục thanh thiếu niên.
Điều khiển phương tiện mô tô, xe máy độ chế, lạng lách, đánh võng và có hành vi bỏ chạy.
Phương châm và nguyên tắc làm việc thì đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng là nhiệm vụ.
Đảm bảo an toàn cho người dân và đảm bảo an toàn cho người vi phạm.
Chúng tôi cương quyết đối với cương quyết xử lý đối với đối tượng vi phạm.
Nhưng mà tùy trường hợp thì có nhiều cách để chúng tôi xử lý.
Có thể trực tiếp, có thể là thông qua cái xác minh biển số xe.
Để chúng tôi xác minh và kiểm tra xử lý, đảm bảo mà xử lý nghiêm túc theo đúng quy định pháp luật.
Ngoài phòng chống đua xe trái phép, tổ công tác đặc biệt còn triển khai xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Sử dụng rượu bia khi tham gia điều khiển phương tiện giao thông.
Và test nhanh ma túy nếu phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi ngờ.
Được chứng kiến tinh thần làm việc với trách nhiệm cao và kiên quyết ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là đối với các đối tượng đua xe của lực lượng công an, nhiều người dân không khỏi bức xúc.
Mình phải chấp hành theo luật chứ không thôi là xảy ra nhiều tai nạn lắm, thật sự luôn.
Mình cảm thấy là hồi nãy là mình.
Không bằng lòng nhiều lắm. Tại vì là nhiều người uống bia đó là họ coi thường tính mạng họ lắm.
Giống như họ sợ vô là phạt, cái rồi họ làm như vậy để xảy ra tai nạn.
Khi được chứng kiến những anh thanh niên mà đua xe và tông thẳng vào tất cả các anh công an.
Thì em thấy như đó là không được, bởi vì có thể như vậy thì có thể gây tai nạn đến tất cả.

Dẫn đến tình trạng nghiêm trọng hơn là có thể dẫn đến tử vong.
Em nghĩ là những hành vi đó cần được lên án.
Trong thời gian tới, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần tích cực cộng tác, thông tin kịp thời.
Nếu phát hiện các trường hợp nhóm đối tượng có biểu hiện đến cơ quan công an gần nhất.
Để cùng chung tay với lực lượng chức năng ngăn chặn.
Không để tình trạng đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Ảnh hưởng đến tính mạng người dân và cán bộ.
Chiến sĩ khi làm nhiệm vụ.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt khẩn cấp Đặng Duy Hùng, 48 tuổi, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp 6 lượng vàng trị giá gần 300 triệu đồng.
Hùng khai nhận vào ngày 22 tháng 4, đối tượng phát hiện một gia đình cửa ngõ.
Khóa lỏng lẻo nên đã đột nhập vào trong lấy đi ba lượng vàng sgc.
Và gần 3 lượng vàng 98 k.
Sau khi trộm được số tài sản giá trị này, Tùng đã đến một cửa hàng vàng.
Trên đường Ông Ích Khiêm, thành phố Đà Nẵng bán 6 chỉ được hơn 26 triệu đồng.
Số tiền này Hùng dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Còn số vàng còn lại, Hùng đem đi trôn tại bãi đất trống trước nhà.
Cơ quan công an quận Ngũ Hành Sơn đã thu giữ được số vàng chưa kịp tiêu thụ.
Và được biết Đặng Duy Hùng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Ra tù năm hai nghìn.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Sau khi cán chết bé trai, tài xế nhanh chóng bế xác nạn nhân đi một nơi khác.
Rồi quay lại dùng đất cát để lấp những vết máu tại hiện trường.
Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam để điều tra về hành vi.
Vi phạm quy tắc giao thông, lỗi lùi xe không chú ý quan sát gây tai nạn.
Đối với Bùi Văn Vinh, sinh năm 1987, trú tại phường Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai.
Trước đó vào khoảng 8 giờ sáng ngày 22 tháng 4 trên địa bàn phường Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai.
Một nam tài xế điều khiển chiếc xe tải chở vật liệu xây dựng.
Trong lúc lùi xe đã không may cán phải một bé trai khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó Vinh nhanh chóng đến bế xác bé trai đi nơi khác.
Rồi quay lại vị trí ban đầu, dùng tay chân vùi đất cát lên những nơi có vết máu.
Xong xuôi, nam tài xế này lập tức rời khỏi hiện trường.
Được biết tài xế Vinh có quan hệ họ hàng.
Và ở cách nhà nạn nhân không xa.
Sau khi sự việc xảy ra, tài xế Vinh vẫn quay lại hiện trường.
và còn giúp đỡ gia đình nạn nhân tìm kiếm cháu bé.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phát lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Nguyễn Mạnh Huyền.
Tức Sáu Sị, 40 tuổi, trú tại xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Liên quan đến vụ án này, Công an huyện Xuyên Mộc đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam hai người anh trai của Huyền là Nguyễn Thanh Hùng, 46 tuổi.
Và Nguyễn Thanh Cường, 44 tuổi, cùng với Huỳnh Ngọc Tú, Lê Thanh Hưng.
Cùng chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó Huyền xảy ra mâu thuẫn với ông Huỳnh Vũ Phong.
Khi thấy ông Phong lên xe ô tô về nhà nghỉ Phúc An tại xã Phước Tân.
Thì Huyền và Tú đã đuổi theo, đồng thời gọi điện cho Hưng nhờ gọi thêm người ra hỗ trợ.
Hưng đã tiếp tục gọi cho Cường, Hùng cùng với hai người khác hiện chưa rõ lai lịch.
Sau đó nhóm của Huyền kéo đến nhà nghỉ Phúc An để gặp ông Phong.
Tại đây, hai bên đã xảy ra xô xát, hậu quả ông Phong bị thương tích 30% sức khỏe.
Sau khi gây án, các đối tượng Huyền, Minh và Tuấn đã bỏ trốn.
Cơ quan công an kêu gọi Nguyễn Mạnh Huyền và các đối tượng liên quan đến vụ án.
Nhanh chóng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Công an huyện Gò Dầu phối hợp cùng công an xã Bào Đồn, tỉnh Tây Ninh.
Vừa bắt quả tang đối tượng Trần Văn Nhớ sinh năm 1980.
Ngụ tại ấp Suối Cao A, xã Phước Đông, huyện Gò Dầu.
Đang làm cái cho hàng chục đối tượng lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Khi phát hiện lực lượng công an thì rất nhiều đối tượng đã lợi dụng trời tối để tẩu thoát.
Lực lượng công an bắt giữ được 7 đối tượng, thu giữ gần 85 triệu đồng, 8 điện thoại di động.
Và nhiều dụng cụ liên quan khác.
Sòng bạc này do đối tượng Nguyễn Văn Bự đứng ra tổ chức.
Hàng ngày, Bự liên lạc với những người chơi bạc, hẹn gặp nhau tại một quán cà phê.
Khi tụ tập đông đủ thì Bự cho người chở những đối tượng chơi vào điểm đã chọn.
Là vườn cao su, vườn nhãn, vườn sầu riêng.
Có đặc điểm là vắng người, xa khu dân cư, đường đi lại khó khăn.
Để tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Ngoài ra, Bự còn thuê Bùi Thế Anh và Phan Khoa Đăng.
Làm người cảnh giới đưa đón người chơi đến điểm hẹn.
Với tiền công từ 300.000 đến 1 triệu đồng một ngày.
Hiện nay công an huyện Gò Dầu ra quyết định tạm giữ hình sự.
Năm đối tượng là Trần Văn Nhớ, Bùi Thế Anh, Phan Khoa Đăng và Nguyễn Văn Tuấn.
Nguyễn Thị Nương về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Hương Ngoan, sinh năm.
Chín trăm bảy mươi, hộ khẩu thường trú tại 69A Đô Lương, phường Phước Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m57 và có sẹo cong 2,5 cm.
Cách 4 cm trên sau đầu lông mày trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Cam Lâm của tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hùng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Trung, xã Cam An Nam, huyện Cam Lâm của tỉnh Khánh Hòa.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 1,2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Anh Minh sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại 2B Chu Văn An, phường Sương Huân, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa về tội đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.